Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết hiện đang tồn tại vùng mây đối lưu trên khu vực tỉnh Lào Cai và Yên Bái gây mưa to.
Lượng mưa đo được trong 3 giờ từ 21 giờ ngày 27 đến 0 giờ ngày 28 tháng 5 ở một số nơi như Thủy điện Nậm Phàng, Bắc Hà, Lào Cai 35 mm, Mậu A, Văn Yên, Yên Bái 85 mm, Yên Thế, Lục Yên, Yên Bái 35 mm.
Dự báo trong 3 đến 6 giờ tới, khu vực tỉnh Lào Cai và Yên Bái tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to, lượng mưa dao động từ 20 đến 30 mm.
Trong 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất, lũ quét có nguy cơ cao xảy ra tại các huyện Bắc Hà, Lào Cai, Lục Yên, Văn Yên, Trấn Yên, Yên Bái.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nén rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ nên từ chiều tối qua 27 tháng 5 cho đến sáng sớm nay 28 tháng 5.
Năm, ở Bắc Bộ đã có.
Mưa rào và rông xảy ra trên diện rộng, một số nơi có mưa to đến rất to như Bắc Hà 53 mm, Yên Bái 88 mm, Lục Yên 35 mm, Láng Hà Nội 39 mm, Chí Linh 71 mm.
Trong ngày 28 tháng 5 ở Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và rông rải rác, đêm mưa sẽ giảm, trong cơn rông có khả năng cao xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội trong ngày có lúc có mưa rào và rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.